Từ các địa phương có dịch cũng được coi như những ca nhập cảnh, do đó để quản lý tốt những trường hợp này cần có sự phối hợp liên ngành thật chặt chẽ. Trước tình hình dịch bệnh tại Hà Nội đang diễn biến hết sức phức tạp, chuyên gia khuyến cáo Hà Nội cần thực hiện biện pháp cách ly F1 tại nhà, chủ động thiết lập hệ thống điều trị khi dịch bệnh bùng phát mạnh. Được biết, Hà Nội cũng đã lên phương án lập kịch bản ứng phó với 40.000 ca nhiễm. Theo bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, dịch COVID-19 ở thủ đô hiện vẫn trong tầm kiểm soát, nhưng đã có dấu hiệu diễn biến phức tạp hơn khi xuất hiện nhiều ổ dịch cộng đồng do nới lỏng các biện pháp phòng chống và thêm các ca F0 từ các địa phương có dịch. Dự báo thành phố tiếp tục ghi nhận các chuỗi lây nhiễm phức tạp và có nguy cơ rất cao nếu không được quản lý chặt chẽ và có các biện pháp hành chính phù hợp, bà Hà thông tin. Qua đây, lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội cũng xác định y tế cơ sở là trọng yếu, trụ cột trong phòng chống dịch giai đoạn mới, chăm sóc người dân ngay tại cơ sở. Theo Sở Y tế Hà Nội, trong đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận khoảng 5.000 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó, số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng hơn 1.900 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly hơn 3.000 ca.
Cũng trong thời gian này, tổng số F1 phải thực hiện cách ly tập trung tại Hà Nội lên tới gần 23.000 trường hợp.
Riêng về quy định cách ly tập trung F1, trong khi Bộ Y tế cho phép giảm thời gian cách ly xuống còn 14 ngày từ giữa tháng 7.
Thì Hà Nội từ ngày 4 tháng 9 lại nâng lên 21 ngày.
Sau khi hoàn thành cách ly y tế tập trung sẽ tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Trước nguy cơ dịch COVID-19 tại Hà Nội có thể bùng phát mạnh trở lại, nhiều ý kiến lo ngại quá tải khu cách ly.
Nhiều ý kiến lo ngại quá tải khu cách ly, song trao đổi với phóng viên báo Giao thông ngày 6 tháng 11.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội vẫn khẳng định thành phố chưa tính đến phương án cách ly F1, điều trị F0.

Hà Nội vẫn cách ly tập trung và điều trị tại cơ sở y tế, lãnh đạo CDC Hà Nội cho biết.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp của Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam lại cho rằng.
Dù vẫn đủ cơ sở cách ly tập trung, nhưng ngay bây giờ Hà Nội nên thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Tránh lặp lại bài học của tp hcm khi dịch bùng phát mạnh.
Theo ông Phu, thực tế cho thấy khi nới lỏng giãn cách, số ca F tăng lên, đồng nghĩa F1 tăng nhiều.
Do đó cách ly F1 tại nhà vừa tạo thuận lợi cho người bị cách ly, đỡ tốn kém lại không bị nhiễm chéo tại khu cách ly.
Thứ hai, hiện nhiều nhà dân tại Hà Nội có điều kiện, đủ cơ sở vật chất để cách ly tại nhà theo quy định.
Thứ ba, hệ thống y tế cơ sở và chính quyền từ thôn xóm, tổ dân phố tại thủ đô cũng đã đủ năng lực.
Có thể thực hiện tốt việc giám sát theo dõi.
Thứ tư, nhiều người dân thành phố đã có ý thức cao trong phòng.
Chống dịch. Chính vì vậy, việc cách ly tại nhà là cần thiết, đối tượng nào không đủ điều kiện thì mới đưa đi cách ly tập trung.
Hà Nội nên làm ngay trong trường hợp dịch bùng lớn thì đã có kinh nghiệm, thiết lập được hệ thống xử lý điều trị.
Nếu không dễ bị động như thành phố Hồ Chí Minh đợt trước, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nói.
Thưa quý vị, ghi nhận tại Hải Phòng, Ủy ban nhân dân quận Kiến An cho biết toàn bộ học sinh các cấp học tại quận này dừng đến trường.
Chuyển sang hình thức học online từ sáng nay cho đến khi có thông báo mới do dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân quận Kiến An, ngày 7 tháng 11, quận ghi nhận thêm 7 ca covid mười chín.
Ngoài bệnh nhân BHT sinh năm 1984, phường Nam Sơn là F1 làm cùng công ty với bệnh nhân ITH, trú tại xã An Đồng, huyện An Dương.
Sáu trường hợp còn lại ở phường Tràng Minh đều là người một nhà ở tổ dân phố Hạnh Phúc 2.
6 người này là bệnh nhân VVG sinh năm 1999, VVC sinh năm 1956, PTM sinh năm 1958, VPT sinh năm 2004, VVG sinh năm 2007, VVH sinh năm 2007.
Trong số này, bệnh nhân VVG từ Gia Lai về phải cách ly tại nhà.
Theo điều tra dịch tễ trước đó, bệnh nhân VVG từ Gia Lai qua Con Tum chơi khoảng 3 ngày, tới 28 tháng 10 trở lại Gia Lai.
Ngày 30 tháng 10, bệnh nhân đi bay từ sân bay Pleiku Gia Lai về sân bay Nội Bài Hà Nội, sau đó đi taxi về Hải Phòng.
bệnh nhân thực hiện cách ly tại nhà
Tại nhà từ ngày 31 tháng 10, xét nghiệm lần một có kết quả âm tính covid mười chín.
Ngày 6 tháng 11 lấy mẫu xét nghiệm lần hai có kết quả dương tính covid mười chín.
Sau đó tới ngày 7 tháng 11, cơ quan chức năng tiếp tục ghi nhận 5 trường hợp người nhà của bệnh nhân dương tính COVID-19.
Tính đến tối mùng 7 tháng 11, qua rà soát, lực lượng chức năng xác định trên địa bàn quận Kiến An có 118 trường hợp F1, các trường hợp F2, F3 đang truy vết.
Ngoài ra còn có 16 F1 liên quan tại trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo, huyện An Lão.
Trong đêm 7 tháng 11, lực lượng chức năng tiếp tục truy vết khoanh vùng, lấy mẫu xét nghiệm giám sát chặt chẽ việc phong tỏa, các trường hợp cách ly y tế tại nhà.
Cơ quan chức năng nhận định các ca bệnh tại phường Tràng Minh có tính chất phức tạp, thời gian diễn biến từ nhiều ngày, liên quan tới nhiều địa điểm tập trung đông người như chợ Phù Lưu, trường trung học cơ sở Bắc Hà, trường trung học phổ thông Trần Hưng Đạo, huyện An Lão nên đã dừng cho học sinh đến trường.
Chuyển sang các tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Số ca COVID-19 mới tại thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng tăng nhẹ, xuất hiện hàng chục điểm dịch ở huyện Hóc Môn, nhưng nhiều người dân vẫn có tâm lý chủ quan, không tuân thủ biện pháp 5K.
Ngành y tế và chính quyền địa phương tp Hcm liên tục khuyến cáo, đồng thời tăng cường lực lượng kiểm tra, nhắc nhở người dân, hàng quán tuân thủ nghiêm biện pháp 5K.
Theo ghi nhận những ngày qua tại các tuyến đường trên địa bàn tp hcm như Phạm Văn Đồng, quận Gò Vấp, Nơ Trang Long, quận Bình Thạnh, Võ Văn Ngân, thành phố Thủ Đức.
Đa số người dân vẫn nghiêm túc chấp hành quy định phòng dịch như đeo khẩu trang, không tụ tập.
Nhiều hàng quán, cửa hàng vẫn duy trì việc khai báo y tế, giữ khoảng cách, sát khuẩn tay.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều người chủ quan lơ là không đeo khẩu trang, tụ tập không đảm bảo giãn cách.
Nhiều hàng quán, đặc biệt là các quán ăn, quán cà phê không bố trí dung dịch sát khuẩn, không đảm bảo đúng khoảng cách.
Tại nhiều khu chợ tự phát, việc mua bán diễn ra tấp nập, đa số người dân đều đeo khẩu trang, tuy nhiên lại không đảm bảo đúng khoảng cách.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho biết.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an thành phố vẫn duy trì xử phạt người không đeo khẩu trang khi đi đường từ ngày 1 tháng 6.
Theo đó, nếu phát hiện người dân không đeo khẩu trang khi đi đường thì có quyền lập biên bản xử phạt 1 ba triệu đồng.
Trước tình hình số lượng F cách ly tại nhà khá lớn, đội giám sát F cách ly tại nhà chưa đủ để đảm bảo yêu cầu giám sát, tự tuân thủ cách ly tại nhà.
Ông Nguyễn Thế Dũng, Chủ tịch UBND phường 14 Gò Vấp cho biết, tâm lý người dân lơ là sau dịch là có.
Nguyên nhân là do người dân nghĩ rằng mình đã tiêm được hai mũi vaccine, mặt khác trên các phương tiện truyền thông có các thông tin.
Số ca nhiễm giảm, số ca khỏi, số ca chuyển nặng, số ca tử vong giảm rõ rệt, nên người dân tự tin là đã khống chế được dịch.
Mặc dù các cơ quan ngành tuyên truyền liên tục về việc đã tiêm vaccine hai mũi vẫn có thể bị nhiễm.
Nhưng tâm lý người dân lúc này đã chuyển sang giai đoạn sống chung với dịch, ông Thế Dũng nói.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Văn Vĩnh Châu nhận định, nếu người dân không tuân thủ biện pháp 5K và các biện pháp phòng chống dịch.
Thì số ca mắc có thể tăng lên cao hơn.
Trước tình hình dịch bệnh có chiều hướng chuyển biến xấu, Sở Y tế thành phố cho biết đã kích hoạt trạm y tế lưu động.
Và đội phản ứng nhanh tại các địa phương có số ca mắc cao.
Nghệ An ghi nhận 25 ca nhiễm COVID-19 mới, trong đó có một ca cộng đồng.
Bệnh nhân trú tại xã Hưng Lĩnh, huyện Hưng Nguyên, đang công tác tại trạm y tế xã Long Xá.
Bệnh nhân nhiễm COVID-19 công tác tại trạm y tế xã Long Xá, huyện Hưng Nguyên, có lịch sử tiếp xúc rất phức tạp.
Sau khi có kết quả xét nghiệm, xã Hưng Lĩnh đã tiến hành phong tỏa khu vực sinh sống của bệnh nhân.
Trên tuyến đường chính vào trung tâm xã với tổng số 11 hộ dân, 45 nhân khẩu, khu phong tỏa có độ dài khoảng 250 mét.
Địa phương cũng thiết lập hai chốt chặn kiểm soát người ra vào và phun khử khuẩn toàn bộ khu vực này.
Được biết bệnh nhân có lịch sử tiếp xúc rất phức tạp trong thời gian qua.
Tại xã Hưng Lĩnh, địa phương đã xác định được 25 F1 của bệnh nhân.
Chủ yếu là anh em họ hàng và đang tiếp tục truy vết.
Số lượng F1 được cách ly tại trường mầm non trên địa bàn.
Tại xã Long Xá, thời gian qua, bệnh nhân có tham gia trực tiếp vào việc xét nghiệm, tiêm phòng vaccine cho người dân.
Do đó số lượng F1 rất lớn.
Chính quyền xã Long Xá cho biết, theo thống kê sơ bộ, trong khoảng một tuần trở lại đây, bệnh nhân tiếp xúc gần nhiều người.
Cán bộ công chức của chính quyền xã Long Xá cũng đang phải thực hiện ba tại chỗ, cách ly tại trụ sở Ủy ban nhân dân.
Vì đã tiếp xúc gần với bệnh nhân trong thời gian qua.
Ghi nhận tại tỉnh Bình Thuận, người dân không đi ra khỏi nhà từ 19 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Áp dụng các biện pháp hành chính hoạt động theo cấp độ 4 với tất cả hoạt động kinh tế xã hội.
Trước tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố đang diễn biến hết sức phức tạp.
Ubnd thành phố Phan Thiết ban hành quy định bắt đầu từ ngày 7 tháng 11.
Người dân trên địa bàn thành phố không đi ra khỏi nhà từ 19 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Lực lượng chức năng kiểm tra nhắc nhở các hộ kinh doanh dừng hoạt động theo quy định từ 19 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Những ngày gần đây, số ca mắc covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố Phan Thiết tăng nhanh, nhất là ca bệnh trong cộng đồng.
Nếu từ ngày 20 đến 26 tháng 10, thành phố có 93 ca mắc covid mười chín cộng đồng.
Thì từ ngày 27 tháng 10 đến mùng 2 tháng 11, số ca mắc mới tăng mạnh với 318 trường hợp.
Theo ghi nhận, phần lớn người dân địa phương chấp hành nghiêm quy định không ra khỏi nhà.
Một số trường hợp do đi làm xa về không kịp giờ, nhưng tổ tuần tra chỉ nhắc nhở.
Các hàng quán, nhà dân dọc các tuyến đường chính đều đóng cửa, vắng bóng người.
Trước đó do tình hình dịch bệnh hết sức phức tạp nên Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Ban hành công văn về việc tăng cường các biện pháp phòng chống theo cấp độ 4 vùng đỏ.
Ngoài việc cấm người dân ra khỏi nhà vào ban đêm, địa phương đã thiết lập lại 12 chốt kiểm soát.
Cửa ngõ ra vào thành phố, chỉ những trường hợp có lý do chính đáng, đồng thời đã tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc có giấy âm tính trong thời gian 72 giờ mới được qua lại chốt.
Bên trong nội đô, địa phương tiếp tục duy trì các chốt phong tỏa cứng ở các vùng đỏ.
Tại thành phố hiện có 5 phường thuộc vùng đỏ, gồm có Phú Tài, Phú Trinh, Lạc Đạo, Đức Nghĩa, Thanh Hải.
Phần lớn còn lại là phường vùng cam và vàng.
Thời gian qua, mỗi ngày thành phố Phan Thiết có gần 200 ca nhiễm trong cộng đồng.
Tại Bình Thuận, ngoài thành phố Phan Thiết còn có huyện Hàm Thuận Bắc là vùng đỏ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Trong những ngày qua, các ca nhiễm COVID-19 ngoài cộng đồng liên tục tăng.
Ngày 6 tháng 11 có 96 ca, ngày 7 tháng 11 ghi nhận 154 ca.
Người dân di chuyển từ các tỉnh thành khác vào Bà Rịa Vũng Tàu.
Bao gồm người dân trong tỉnh di chuyển qua các tỉnh thành khác và trở lại phải thực hiện khai báo y tế.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện nay tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh vẫn đang diễn biến phức tạp và khó lường.
Số lượng ca mắc covid mười chín ghi nhận ngoài cộng đồng có chiều hướng gia tăng.
Tập trung vào các đối tượng có nguy cơ cao là tài xế, phụ.
Xe người đến và trở về từ các tỉnh thành phố vùng dịch, công nhân, người lao động trong các doanh nghiệp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đề nghị các doanh nghiệp tăng cường.
Các biện pháp kiểm soát dịch bệnh nơi làm việc, sản xuất kinh doanh.
Tổ chức xét nghiệm sàng lọc định kỳ cho nhân viên, người lao động trong doanh nghiệp.
Từng hộ gia đình người dân phải cam kết trước khi tiếp nhận người thân.
Bạn bè đối tác từ ngoài tỉnh đến thăm, về trong ngày hoặc cư trú tạm trú.
Làm việc phải khai báo y tế, đăng ký với chính quyền địa phương hoặc công an các xã phường thị trấn nơi đến.
Người dân chịu trách nhiệm hoàn toàn trước pháp luật nếu để xảy ra lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Do không khai báo hoặc khai báo không trung thực.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đề nghị người dân di chuyển từ các tỉnh thành khác vào địa phương.
Bao gồm người dân trong tỉnh di chuyển qua các tỉnh thành khác và trở lại phải thực hiện khai báo di chuyển nội địa.
Khai báo y tế và quét mã QR code qua các ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong 7 ngày qua, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại các tỉnh thành miền Tây tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca mắc mới tăng, xuất hiện nhiều ổ dịch ngoài cộng đồng.
Trước tình hình đó, các tỉnh thành miền Tây đang vừa phải nâng cao cấp độ dịch.
Vừa căng mình chuẩn bị năng lực điều trị F trên quy mô lớn.
Ở thành phố Cần Thơ, số ca nhiễm SARS-CoV-2 tăng cao mỗi ngày mà điều kiện giường bệnh hạn chế.
Nên thành phố đang chuẩn bị các điều kiện để F1, F được cách ly, điều trị tại nhà.
Báo cáo của Sở Y tế thành phố Cần Thơ, tính đến chiều 6 tháng 11, thành phố điều trị theo mô hình tháp 3 tầng.
Với khả năng điều trị 3.100 giường, tầng 1 1.850 giường, tầng 2 1.050 giường, tầng 3 200 giường.
Tổng số bệnh nhân đang điều trị cùng thời điểm trên là 2.288 người.
Trong đó tầng 1 là 1.693 người trên 1.850 giường điều trị, tức là tầng 1 chỉ còn chống 157 giường.
Tầng hai đang điều trị trên 50 khả năng.
Tầng ba gần 30.
Theo ông Dương Tấn Hiển, Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tp Cần Thơ.
Thành phố giảm một số bệnh viện giã chiến để hoàn trả cơ sở vật chất cho các đơn vị.
Để các đơn vị này phục vụ công tác chuyên môn.
Do vậy, tổng số giường điều trị cho bệnh nhân COVID mười chín của thành phố giảm.
Để đảm bảo công tác điều trị, thành phố đang chuẩn bị để F1, F0 được cách ly điều trị tại nhà.
Còn việc cấp cứu các ca nặng, ông Hiển cho biết thành phố vẫn duy trì như trước.
Tầng 3 có ba bệnh viện là đa khoa thành phố.
Đa khoa Trung ương, lao vào bệnh phổi.
Còn tầng 3 chuyên sâu như phụ nữ có con nhỏ hay mang thai thì có bệnh viện phụ sản.
Trẻ em nhiễm mà nặng thì có bệnh viện nhi đồng.
Tương tự tại Cà Mau, tỉnh này đã thành lập 96 trạm y tế lưu động với 470 nhân viên y tế.
Trong đó 105 bác sĩ, 365 nhân viên chuyên môn khác.
Các trạm y tế lưu động được trang bị thiết bị, cơ số thuốc và các phương tiện cần thiết.
Để phục vụ việc thu dung chăm sóc sức khỏe cho bệnh nhân covid mười chín.
Tại Cà Mau đang điều trị.
1.221 bệnh nhân tại các bệnh viện và năng lực tiếp nhận điều trị có thể đáp ứng thêm khoảng 1.000 bệnh nhân.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh này trong cuộc họp tuần qua với ban chỉ đạo của tỉnh.
Đã có ý kiến lưu ý các địa phương trong tỉnh phải chủ động phương án điều trị f tại nhà.
Trong đó lưu ý nơi cách ly, điều trị F phải thuận tiện về giao thông để kịp thời tiếp cận y tế.
Vận chuyển bệnh nhân khi bệnh diễn tiến nặng.
Riêng tại Bạc Liêu, địa phương này được đánh giá là nguy cơ rất cao bùng phát dịch trên diện rộng.
Nếu không có các phương án đánh chặn theo khuyến cáo của đội ngũ.
Chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm.
Hiện Bạc Liêu đã kích hoạt thêm các bệnh viện, điểm điều trị F với tổng năng lực điều trị của tỉnh.
Có khả năng đảm trách 6.670 ca và đã hình thành 72 trạm y tế lưu động.
theo hướng dẫn của Bộ Y tế để đảm trách việc hỗ trợ điều trị.
Bạc Liêu hiện vận hành trạm chiết nạp oxy để phục vụ công tác điều trị COVID-19.
Và tập trung tối đa nguồn nhân lực, trang thiết bị phục vụ công tác thu dung, phân loại và điều trị bệnh nhân.
Vâng, những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.